Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang lập hồ sơ xử phạt hành chính 4 đối tượng về hành vi sử dụng chất ma túy trái phép.
Và đồng thời làm rõ việc không chấp hành quy định về tạm dừng hoạt động kinh doanh giải trí.
Để phòng chống dịch COVID-19 đối với một karaoke ở phường Thống Nhất.
Vào rạng sáng cùng ngày, lực lượng công an thành phố Biên Hòa bất ngờ kiểm tra quán karaoke Thạch Thủy Mộc.
Đường Võ Thị Sáu, phát hiện 4 đối tượng đang tụ tập sử dụng chất ma túy trái phép trong quán.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm một gói ma túy đá tổng hợp, bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Ngoài ra, trong thời gian tạm dừng hoạt động để phòng chống dịch COVID-19, cơ sở vẫn đón khách vào quán.
Sau đó đóng cửa để cho các đối tượng ca hát sử dụng ma túy bên trong.
Trước đó trong 2 ngày, mùng 2 và mùng 3 tháng 4, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai cũng đã phát hiện.
Hai cơ sở massage ở phường Long Bình Tân và phường Thống Nhất thành phố Biên Hòa vẫn hoạt động.
Bất chấp quy định tạm dừng để phòng chống dịch COVID-19.